Công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An vừa truy bắt thành công đối tượng cướp tài sản liều lĩnh, manh động, có vũ khí nóng.
Vào khoảng 18 giờ 25 phút hôm qua, 31 tháng 8, một người dân ở khu vực xã Yên Sơn, huyện Đô Lương, Nghệ An bị một nam thanh niên dùng súng khống chế, cướp số tiền 2 triệu 500 nghìn đồng.
Chỉ 30 phút sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã bắt được thủ phạm.
Đó là Nguyễn Tất Thảo, sinh năm 1994, trú tại xóm 6, xã Tân Sơn, huyện Đô Lương, Nghệ An.
Tăng vật thu giữ gồm một khẩu súng tự chế, bên trong có một viên đạn trì, một điện thoại di động, số tiền hơn 2,5 triệu đồng, một xe mô tô và một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Tất Thảo đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.